Sau một thời gian dài đối phó với dịch bệnh, người dân thủ đô đang lên kế hoạch nghỉ ngơi dịp lễ sắp tới.
Và những chuyến du lịch nội địa đang là lựa chọn của nhiều người.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải dự báo, lượng khách qua sân bay quốc tế Nội Bài.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 sẽ tăng mạnh hơn sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vừa có báo cáo gửi Cục Hàng không Việt Nam.
Về sản lượng vận chuyển qua cảng, đặc biệt là sản lượng vận chuyển nội địa tăng mạnh.
Dịp nghỉ dỗ Tổ Hùng Vương với khoảng 350 lượt chuyến bay và hơn 65.000 lượt khách bay quốc nội.
Đồng thời, dự báo dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đạt 400 lượt chuyến bay.
Và khoảng 75.000 lượt khách quốc nội.
Sản lượng bay quốc tế tuy đang ở mức thấp với trung bình khoảng hơn 100 lượt chuyến bay.
Và 3.600 lượt khách quốc tế một ngày, song đã có những dấu hiệu tăng trưởng.
Kể từ khi Việt Nam mở cửa bầu trời đón khách du lịch quốc tế.
Để nhanh chóng hoàn thiện thủ tục hàng không, đảm bảo thực hiện chuyến bay an toàn và đúng giờ.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo hành khách khai báo y tế bằng phần mềm PC Covid.
Trước khi lên sân bay, chuẩn bị đầy đủ giấy tờ tùy thân, chủ động lên sớm trước giờ bay.
Cố gắng có mặt trước giờ bay 2 tiếng đối với chuyến bay nội địa, 3 tiếng đối với chuyến bay quốc tế.
Đến thời điểm này, cảng đã khảo sát nhu cầu của các hãng hàng không và các đơn vị phục vụ mặt đất.
Làm cơ sở xây dựng phương án phân bổ quầy thủ tục, cửa ra tàu bay và băng tải hành lý.
Chuẩn bị đủ số lượng quầy dự phòng cho các hãng hàng không tăng chuyến trong thời gian cao điểm.
Bên cạnh đó, cảng cũng quyết định mở tối đa 22 máy soi trước mỗi khung giờ cao điểm 1 giờ.
Để đảm bảo lưu thông nhanh nhất và chủ động kiểm soát lượng khách ngay từ các vị trí kiểm soát giấy tờ tùy thân.
Mở tất cả các cửa soát vé làn ra vào sân bay, bố trí tăng cường lực lượng an ninh điều tiết phương tiện từ xa.
Ngoài ra, để đảm bảo chất lượng dịch vụ, cảng yêu cầu các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ vận tải mặt đất.
Xe buýt, xe điện, taxi, xe hợp đồng, đảm bảo đủ các phương tiện, đặc biệt đối với các chuyến bay đêm muộn, sáng sớm.
Các hành vi vi phạm quy định đều sẽ được xử lý nghiêm như thu thẻ vĩnh viễn của lái xe.
Thu thẻ của phương tiện, chấm dứt hợp đồng nhượng quyền với doanh nghiệp.
Dự báo về lượng hành khách qua sân bay quốc tế Nội Bài tăng mạnh trong dịp nghỉ giỗ Tổ Hùng Vương.
Và dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 cho thấy người dân đã trở lại trạng thái bình thường mới trong việc phục hồi.
Du lịch, giao thương, thăm thân qua đường hàng không, góp sức cho hàng không hồi phục kinh doanh nhanh.
Mặc dù tiếp tục chịu ảnh hưởng tiêu cực từ dịch COVID-19 trong năm.
nhưng đến thời điểm này hành vi vi phạm quy định đều sẽ được xử lý nghiệp
Ngành hàng không bắt đầu ghi nhận những dấu hiệu phục hồi nhờ chương trình tiêm chủng được triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Cùng với các quy định phòng chống dịch COVID-19 được thực hiện nghiêm ngặt để đảm bảo khai thác an toàn.
Bảo vệ sức khỏe cho hành khách và các phi hành đoàn.
Cùng với nhu cầu di chuyển của người dân Việt Nam, những chuyến bay quốc tế cũng đang dần trở lại nhịp hoạt động bình thường.
Góp phần hồi phục ngành du lịch sau một thời gian dài nghỉ đông.
Mới đây, gần 130 du khách quốc tế, phần lớn là doanh nhân, thương gia của các doanh nghiệp hiệp hội của Hoa Kỳ.
lần đầu tiên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là đoàn khách du lịch quốc tế lớn nhất đến thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm 2022 đến nay.
Ngày 8 tháng 4, tại Bảo tàng Lịch sử Việt Nam quận 1, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ đón đoàn khách du lịch quốc tế lớn từ thị trường Hoa Kỳ.
Đoàn do công ty Sislin phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch vẻ đẹp châu Á tổ chức.
Trong hành trình, đoàn đã chọn Thành phố Hồ Chí Minh là điểm dừng chân, lưu trú dài nhất để trải nghiệm và tham quan, thưởng thức ẩm thực và các dịch vụ chất lượng cao của thành phố.
Tại buổi lễ, đoàn đã nhận được nhiều quà tặng hấp dẫn và chính sách ưu đãi về lưu trú, ẩm thực và mua sắm của các doanh nghiệp du lịch thành phố.
Ngoài ra, du khách còn được thưởng thức nhiều tiết mục văn nghệ kết hợp với màn trình diễn áo dài đặc sắc.
Ông Lê Trương Hiền Hòa, Phó Giám đốc Sở Du lịch Tp hcm cho hay.
Từ khi chính thức mở cửa du lịch quốc tế từ ngày 15 tháng 3 đến nay, đây là đoàn khách du lịch quốc tế lớn nhất đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự kiện ghi dấu ấn trở lại của ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi muốn giới thiệu những chương trình cũng như chính sách của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh dành cho những đoàn khách đến thành phố.
Chúng tôi kỳ vọng vào quý 2, ngành du lịch sẽ trở lại một cách rất mạnh mẽ.
Từ đây tới cuối năm, ngoài việc thu hút khách nội địa đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi vẫn kỳ vọng đạt con số 3,5 triệu lượt khách quốc tế.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh. Đến với thành phố Hồ Chí Minh, nhiều du khách quốc tế cảm thấy thích thú.
Thành phố Hồ Chí Minh thật tuyệt vời, nó giống như thành phố New York ở Mỹ vậy.
Ấn tượng của tôi khi đến đây là sự thân thiện của mọi người ở đây.
Sáng nay, tôi đi ra đường một mình và bị lạc nhưng đã có người đến giúp đỡ tôi.
Tôi cảm thấy rất tuyệt vời khi đến đây.
Đặc biệt là việc phòng chống dịch, tôi cảm thấy rất an toàn.
Vì mọi người đeo khẩu trang ở mọi nơi.
Bà Nancy Lachase, du khách nước ngoài chia sẻ.
Theo chương trình, đoàn sẽ được thưởng thức ẩm thực tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tham quan trải nghiệm tại khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi.
Chợ Bến Thành và Mekong Delta.
Đặc biệt, đoàn tham gia các hoạt động trong khuôn khổ chương trình.
Lễ hội áo dài lần thứ 8 năm 2022 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự thành công của đoàn du lịch lần này là tín hiệu tích cực.
Cho ngành du lịch tp hcm nói riêng.
Và cả nước nói chung sau 2 năm tổn thất nặng nề do dịch bệnh.